cái nó ra ngay chúng ta lại không

Một cửa chúng ta chỉ là một cửa hình thức chứ còn thì không hề.
Có dữ liệu dùng chung, không có big data.
Vừa rồi chúng ta thấy có dự thảo.
Về nghị định định danh điện tử.
Và cái dự thảo về nghị định.
Chia sẻ dữ liệu thì hai.
Cái dự thảo này theo các vị khách.
Thì nó có thể là trở thành.
Một cái nền tảng quan trọng cho cái mọi.
Hoạt động kinh tế số. Hai nghị định này là.
Một trong là những cái.
Văn bản pháp lý rất là.
Cấp thiết, cần thiết.
Cần phải xây dựng như.
Phần trên chúng ta phân tích.
Với ví dụ với một cái định danh.
Chúng ta có thể truy đến tận nguồn gốc.
Tất cả các cái thông tin liên quan đến đối tượng.
Thì cái nghị định liên quan đến.
Việc là định danh và xác thực.
Số đó thì cũng thể hiện.
Được và có thể.
Một góc độ nào đấy thì có thể.
Khỏa lấp được những cái mà chúng ta đang.
Mong muốn. Tiếp theo nữa là.
Cũng là cái nghị định liên quan.
Việc quản lý và.
Chia sẻ cái dữ liệu.
Số cũng là cái.
Để phòng tránh cho việc là.
Co cụm dữ liệu, tức là.
Dữ liệu của chúng ta sinh ra nhưng mà mình chỉ.
Lưu, mình giữ của mình và coi.
Đấy là tài sản riêng của mình mà không chia sẻ.
Thì đấy là một trong đấy là những cái.
Mà chúng tôi cho rằng là.
Chính phủ cũng đã rất kịp thời.
Nhận ra những cái.
Lỗ hổng cũng như là.
Nhận ra những cái điểm mà cần.
Khắc phục trong các cái thể chế.
Chúng tôi cho rằng là có hai điểm cũng rất cần.
Phải lưu ý trong thực tiễn triển khai nghị định này đó.
Thứ nhất là.
Anh phải đảm bảo cái tính an toàn.
Khi định danh trên điện tử là rất dễ bị hack.
Rất dễ bị lạm dụng, rất dễ bị.
Giả danh. Thế thì những cái biện pháp.
Kỹ thuật và những cái.
Chế tài cần thiết cho cái việc.
Chống giả mạo cũng là rất quan trọng.
Thứ hai là toàn bộ các nghị định này cần phải được.
Xây dựng cần phải được.
Triển khai dựa trên những cái chế tài.
Cho từng những vi phạm cụ thể một.
Ví dụ như là khi.
Mà con quy hoạch đất đai.
Còn coi dữ liệu của mình.
Là tài sản riêng đó thì phải.
Xử lý như thế nào? Nếu anh không nhập vào.
Anh không công bố thì anh bị xử lý ra sao?
Thì hiện nay rất tiếc là chưa có cái đó.
Chúng ta cũng nói nhiều đến cái việc là.
Hiện nay một số các cái doanh nghiệp.
Tổ chức ấy, người ta cũng không muốn.
Chia sẻ thông tin một phần là có thể là.
Vì là liên quan đến lợi ích như chúng ta vừa nói.
Nhưng một phần khác cũng có thể liên quan người ta sợ.
Rằng các dữ liệu của họ sẽ bị mất.
Về an toàn an ninh mạng. Thế thì.
Vấn đề này nên được xem xét như thế nào trong.
Cái sự phát triển của kinh tế số.
Vấn đề về an toàn an ninh mạng.
Là một vấn đề lớn và trong.
Nền kinh tế số người ta hay ví vấn đề.
An toàn và an ninh mạng nó giống như.
Gót chân asin của nền kinh tế số.
Một khi cả hệ thống.
Mà đã bị rò rỉ thông tin hoặc là.
Bị đánh cắp thì nó gây ra những cái.
Cái tổn hại khôn lường.
Chính vì thế nên là.
Rất là nhiều các cái.
Người ta đầu tư khá mạnh về.
Cũng như là các tổ chức nhà nước.
Người ta đầu tư khá mạnh về.
Vấn đề an ninh an toàn thông tin.
Thì đối với Việt Nam.
Chính phủ cũng đã.
Sớm xác định được vấn đề này.
Và cũng đã đầu tư.
Và cũng đã có những văn bản.
Pháp lý cũng như là xây dựng.
Các cái trung tâm.
An toàn an ninh mạng quốc gia.
Và các trung tâm.
Cứu hộ quốc gia.
Khắc phục các cái sự cố.
Thế tuy nhiên với.
Là các cái hệ thống đó.
Các hacker vân vân.
Mình xây thì họ lại phá, xây họ phá.
Nên là luôn luôn lúc nào cũng có.
Những cái nguy cơ tiềm ẩn.
Nó sản sinh ra, nó luôn luôn.
Chính vì thế nên là.
Đối với nền kinh tế số như tôi nói.
Đấy là một cái điểm rất là quan trọng.
Mà chúng ta cần thiết là phải đầu tư mạnh mẽ.
Nền kinh tế số Việt Nam.
Đang dẫn đầu về tốc độ tăng trưởng.
Trong khu vực Đông Nam Á.
Với trung bình 38% một năm.
So với 33% của cả khu vực.
Tính từ năm 2015 đến nay.
Việt Nam trở thành thị trường.
Đón nhận nguồn đầu tư.
Đứng thứ ba trong khu vực.
Theo dự kiến vào năm 2025.
Tổng giá trị giao dịch.
Trên thị trường thương mại điện tử Việt Nam.
Sẽ tăng tới 23 tỷ đô la.
Với tốc độ tăng trưởng xấp xỉ 49.
Bên cạnh đó, các ngành dịch vụ du lịch trực tuyến.
Truyền thông trực tuyến và gọi xe trực tuyến.
Cũng có sự vươn lên mạnh mẽ.
Đóng góp vào sự phát triển.
Của nền kinh tế số Việt Nam.
Theo đó, các doanh nghiệp viễn thông tại Việt Nam.
Cũng phát triển với doanh thu khoảng 6,1 tỷ đô la.
Tạo ra hơn 851 việc làm.
Ngành quảng cáo trực tuyến.
Đang phát triển nhanh chóng.
Với doanh thu dự báo hơn 1 tỷ đô la.
vào năm hai nghìn hai mươi
Cao gấp 3 lần so với số liệu năm 2009.
Tuy nhiên, những thách thức đối với Việt Nam.
Trong thời kỳ bùng nổ nền kinh tế số.
Như vấn đề an ninh mạng, tài chính, cơ chế pháp lý.
Đang khiến việc số hóa nền kinh tế còn nhiều trở ngại. Chúng ta có rất nhiều điều phải làm trong kinh tế số, ví dụ như là những cái việc mà bảo vệ những cái bản quyền hay là những cái phát minh sáng tạo, sáng chế ở trong nền kinh.
Tế này. Vì trong cái nền kinh tế này nếu không sự bảo vệ đó ấy, thì cái sự mà sao chép, bắt chước nó rất là nhanh, nó lan rất nhanh và như thế thì cái người mà sáng tạo nhất thì đầu tiên đó thì lại không có được cái quyền lợi, thì như vậy không có động lực cho cái nền kinh tế sáng tạo. Thách thức lớn nhất của hệ sinh thái kinh tế số.
Tại các quốc gia Đông Nam Á phải đối mặt.
Chính là thiếu nhân tài.
Trong khu vực này vẫn chưa có nhiều quản lý.
Hay kỹ sư có trình độ cao về lĩnh vực kinh tế số.
Có một cách có thể giải quyết vấn đề này.
Đó là tiếp cận những người gốc Đông Nam Á. in multiple areas.
Đang làm việc tại các môi trường kinh tế số phát triển.
Tôi biết những người Việt Nam.
Đang đảm nhiệm những vị trí quan trọng.
Tại thung lũng Silicon.
Tôi nghĩ điểm mấu chốt.
Chính là đưa họ về quê hương làm việc.
Chúng ta vừa xem xong một cái sự phác họa.
Về cái tình trạng của Việt Nam hiện nay.
Trong cái việc phát triển nền kinh tế số.
Vậy xin vị khách có thể cho biết là.
Tựu chung lại thì cái thách thức chính.
Đối với cái phát triển kinh tế số Việt Nam.
Hiện nay là những vấn đề gì?
Thách thức chính đối với sự phát triển.
Nền kinh tế số Việt Nam ấy.
Chính là cái áp lực về việc cạnh tranh.
Khi hội nhập.
Cái điều này nó dẫn đến tất cả những cái hệ lụy mà chúng ta dẫn đến tất cả các vấn đề.
Mà chúng ta vừa nêu trên.
Ví dụ như là an ninh mạng.
Chia sẻ dữ liệu.
Dữ liệu tập trung hay không, vân vân.
Đồng thời nữa là nó cũng còn yêu cầu chúng ta.
Phải có một cái nguồn nhân lực chất lượng cao.
Để mà đáp ứng được cái nhu cầu của nền kinh tế số.
Cũng như là nhu cầu phát triển các ngành nghề.
Và chuyển đổi số một cách thành công.
Để mà đến đạt được cái mục tiêu là kinh tế số.
Xin mời tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Có nhiều thách thức.
Xét về mặt công nghệ cũng như là nền tảng.
chúng tôi cho rằng là thách thức lớn nhất
Chính là chúng ta đang phụ thuộc hoàn toàn vào nước ngoài.
Cái hệ thống mạng, rồi những cái máy chủ.
Những cái trung tâm cung cấp các cái thông tin dữ liệu.
Hầu như ta phụ thuộc vào nước ngoài.
Đây là một trong những điểm yếu gọi là cơ bản nhất.
Và chính vì thế mà chúng ta đang có tham vọng.
Xây dựng hệ thống internet Việt Nam.
Xây dựng những cái máy chủ lớn của Việt Nam.
Để có thể thay thế, cần thì ngắt kết nối.
Giống như là Trung Quốc hoặc Nga vậy.
đây là một trong những điểm mà chúng tôi
Rằng là xét về mặt chiến lược là cần có.
Cái thứ hai là thách thức liên quan.
Vấn đề xây dựng dữ liệu số như đã nói.
Đặc biệt là dữ liệu dùng chung.
Các cái big data từng cấp độ khác nhau.
Cái thứ ba nữa là nguồn nhân lực.
Như là anh tôi có nói.
Nguồn nhân lực ở đây chính là những nhân lực mà gọi.
Xây dựng phần mềm, quản lý phần mềm.
Chứ không đơn giản chỉ là cái người mà tiếp nhận vận hành đâu.
Chúng ta là những người sáng tạo.
Là chúng ta hầu như rất ít các cái phát minh.
Các cái bằng sáng chế.
Những cái con người có năng lực thiết kế kiểu như vậy.
Chúng ta chỉ có những người.
Giỏi tiếp cận sử dụng gọi là mạng xã hội thôi.
Chứ chưa có thực sự những nhân tài.
Trong vấn đề internet này.
Một điểm nữa cũng rất quan trọng ở đây là.
Cơ sở pháp lý và cái năng lực đảm bảo an ninh mạng của chúng ta.
Đây là hai cái mà có thể nói là.
Nó cũng rất là quan trọng và rất nhạy cảm.
Nếu chúng ta quản lý quá chặt.
Thì như vậy sẽ bị phê phán.
Là.
Không tự do hoặc là thế này thế kia.
nhưng nếu chúng ta mà không quản lý chặt
Thì nó sẽ tạo ra rất nhiều những rủi ro tiềm ẩn.
Cả về công nghệ, cả về chính trị xã hội.
Cũng như là về những cái thiệt hại khác nữa.
Có nhiều ý kiến cho rằng là.
Cái điểm yếu của Việt Nam tức là khoảng cách.
Giữa cái hoạch định và thực thi chính sách.
Thì quan điểm của các vị khách về vấn đề này như thế nào?
Đúng là đang có khoảng cách.
Giữa chủ trương, nghị quyết.
Chính sách với hành động thực tiễn.
Kể cả của cấp ra chính sách.
Cũng như là của những người, những đối tượng.
Chính sách hướng tới và nhất là.
Ở khu vực doanh nghiệp thì nó còn xa hơn nữa.
Cho nên là rõ ràng là đang có những khoảng cách.
Tham vọng hay là nói cách khác là.
Kỳ vọng và mục tiêu của nghị quyết năm.
Bộ Chính trị về gọi là.
Khai thác cơ hội.
Để phát triển cách mạng công nghệ 4.0 đó.
Rất lớn và cũng rất gần.
Là các mục tiêu nó rất là rõ.
Và rất là cao. Trong khi.
Cấp thi hành từ cấp.
Coi như là tỉnh.
Huyện rồi các doanh nghiệp rất thờ ơ.
Thế thì rõ ràng ở đây là đang có một cái.
Sự thiếu kết nối.
Và thiếu truyền tải được cái lửa từ trên xuống dưới.
Và nếu như vậy thì rõ ràng là các chính sách.
Nó sẽ dừng ở mức độ chính sách và chủ trương.
Cũng như là những cái mục tiêu gọi là nghị quyết thôi.
Cái thứ hai nữa là chúng ta chưa được cụ thể.
Hóa thành những cái gọi là.
Các cái chiến lược hay là các dự án.
Các kế hoạch phát triển.
Đặc biệt chưa được lồng ghép vào kế hoạch phát triển hàng năm.
Chi ngân sách chưa có mục tiêu nào.
Rồi các cái hoạt động của các sở.
Của các cái địa phương hay là hoạt động của các hiệp.
Các doanh nghiệp cũng chưa có.
Những cái gọi là mục tiêu cụ thể.
Ngân sách cụ thể, con người phân công cụ thể.
Đấy là những cái điểm mà có thể nói là.
Chúng ta đang nhìn thấy ở khắp phần mọi nơi.
Cái thứ ba nữa là thậm chí.
Sau khi ra nghị quyết xong, sau khi.
Thực hiện các công tác kiểm tra.
Công tác đôn đốc cũng chưa thật tới.
Thì tất cả những đấy cho thấy rõ ràng là đang còn.
Khoảng cách. Và nếu chúng ta không lấp được.
Những khoảng cách này thì chúng ta lại.
Một thời gian sau lại quay lại kiểm tra kiểm điểm.
Thì lại thấy rằng là cần phải ra nghị quyết mới.
Rồi lại nó lại lặp lại.
Cái chu kỳ như vậy thì rõ ràng đây là cái điểm yếu.
Mà không phải trong lĩnh vực công nghệ 4.0 này.
Mà còn các lĩnh vực khác.
Chúng ta cũng đã.
Nói đến những cái triển vọng.
Cũng nói đến những cái thách thức của nền kinh tế số.
Vậy thì theo hai vị khách thì.
Để thực sự mà Việt Nam.
Có một nền kinh tế số theo đúng nghĩa của nó.
Thì chúng ta cần phải làm gì?
Theo tôi nó có một số các cái khía cạnh.
Cần thực hiện.
Thứ nhất thì đầu tiên thì liên quan đến cái việc là.
Xây dựng và.
Xây dựng cũng như hoàn thiện.
Các cái thể chế.
Và thực hiện ngay.
Mà có thể làm được ngay.
Ví dụ như chẳng hạn như là.
Về chính sách về ngân hàng số.
Chính sách về.
Giao dịch không tiền mặt, vân vân.
Thì đấy là những cái mà.
Nó đã mang tính chất chuẩn mực rồi.
Và chúng ta có thể làm được ngay.
Đấy là một cái điều kiện mà là nền tảng.
Ban đầu để thực hiện cái kinh tế số.
Cho các ngành nghề khác nhau.
Cái điểm thứ hai nữa ấy,
Là xây dựng cơ sở hạ tầng.
Đặc biệt là xây dựng.
Cái hạ tầng về truyền dẫn.
Tất cả các giao dịch, tất cả các.
Hoạt động của nền kinh tế số.
Thì đều dựa trên hạ tầng công nghệ thông tin.
Và đặc biệt là hạ tầng truyền dẫn.
Gần đây nhất thì cũng đã.
Chính phủ cũng đã cho thử nghiệm năm.
G ở một số.
Doanh nghiệp viễn thông, tuy nhiên cần phải thúc.
Đẩy nhanh và mở rộng hơn.
Khuyến khích việc đầu tư.
Và khuyến khích việc thu hút đầu tư.
Liên quan đến kinh tế số.
Đặc biệt là đối với.
Các start up bên ngoài.
Các startup mà có cái sự đầu tư.
Của các doanh nghiệp nước ngoài.
Đào tạo và chuẩn bị.
Nguồn nhân lực chất lượng cao.
Cho nền kinh tế số.
Tiến sĩ Trương Tuấn vừa rồi cũng đã có đề cập một số điểm nhấn.
Chúng tôi cho rằng là chúng ta làm tốt.
Những cái giải pháp đó là đủ.
Tuy nhiên trong thực tiễn như ta.
Lúc đầu là chúng ta cần phải chú ý hai điểm rất quan trọng.
Nó phải được cụ thể hóa thành.
Một cái chương trình tổng thể thống nhất.
Mà do chính phủ.
Mà chính phủ lại phải có một bộ nào đó, một cái đơn vị nào đó.
Thực sự là đứng đầu và liên tục nhất quán.
Để mà vận hành.
Quản lý rồi kiểm tra giám sát.
Để thúc đẩy nó.
Thứ hai là cấp các địa phương, các bộ ngành.
Cũng như là các doanh nghiệp nó được phải cụ thể hóa thành.
Các cái chương trình hành động, các cái dự án cụ thể.
Có ngân sách, có con người chịu trách nhiệm.
Có lộ trình, có mục tiêu cụ thể.
Là một người mà nghiên cứu về công nghệ thông tin.
Cũng như là kinh tế số thì.
Ông dự đoán là bao nhiêu năm nữa thì.
Việt Nam sẽ có một nền kinh tế số thực sự.
Về bức tranh kinh tế số thực sự.
Tôi dự đoán.
Nhanh nhất thì cũng phải trong vòng.
Khoảng chục năm tới.
Mới hoàn thiện được.
Tức là về cơ bản mới phủ hết được.
Tất cả các cái ngành nghề cơ bản.
Cho cuộc thảo luận ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong tình hình mới hiện nay.
Kinh tế số ở Việt Nam nhiều tiềm năng.
Nhưng cũng không ít thách thức.
Cùng với việc thay đổi tư duy.
Chúng ta cần phải thay đổi cả về thể chế.
Nhằm thể hiện rõ về việc coi kinh tế số.
Là trụ cột và chỉ có thể dựa vào kinh tế số.
Chuyển đổi số chúng ta mới bảo đảm.
Được quá trình phát triển nhanh, bền vững.
Và đuổi kịp các nước trong khu vực.
Điều này đòi hỏi có hành lang pháp.
Lý thuận lợi, các giải pháp.
Công nghệ kỹ thuật số hiện đại.
Và quan trọng hơn hết.
Chính là các nhân tố vận hành nền kinh tế số.
Phải đủ tố chất cần thiết.
Từ tư duy và đến hành động.
Và đến đây chương trình của chúng tôi.
Xin tạm dừng. Xin cảm ơn sự chú ý theo dõi của các bạn.